Tại Hà Nội, Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư Ngày mai tươi sáng Bộ Y tế phối hợp với báo Tuổi Trẻ tổ chức chương trình Xuân yêu thương 2017 cho các bệnh nhân, bệnh nhi ung thư.
Với cả một chặng đường dài phía trước phải chiến đấu với căn bệnh ung thư quái ác, bệnh nhân ung thư không chỉ chịu nhiều đau đớn về thể xác mà hàng ngày còn phải lo lắng về vật chất, kinh phí để chữa trị.
Chương trình Xuân Yêu Thương là một hoạt động thường niên được tổ chức nhiều năm nay nhằm đem lại niềm vui, tiếng cười nhân dịp Tết đến xuân về cho hàng trăm bệnh nhân, bệnh nhi ung thư có hoàn cảnh khó khăn đang điều trị tại các bệnh viện.
Với gần 500 phần quà được trao tận tay các bệnh nhân, bệnh nhi, đây sẽ là nguồn động viên tinh thần quý giá để bệnh nhân ung thư tiếp tục chiến đấu với bệnh tật, tạm quên đi nỗi đau để đón Tết Đinh Dậu ấm áp và vui vẻ.